Sau khi Chính phủ ban hành nghị quyết 128 quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn về y tế, trong đó nêu rõ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Từ giờ ngày 16 tháng 10, thêm nhiều tỉnh thành phố như Yên Bái, Nam Định, Bà Rịa, Vũng Tàu và nhiều tỉnh thành khác đã nới lỏng các biện pháp kiểm soát việc đi lại như.
Không yêu cầu người đến địa phương phải có giấy xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai, bỏ giấy đi đường.
Theo quy định mới, nhiều địa phương cũng không yêu cầu cách ly tập trung với người về từ vùng xanh, vàng, người đã tiêm hai mũi vaccine, F đã chữa khỏi bệnh.
Tại Yên Bái, dân đến hoặc về tỉnh Yên Bái không phải xuất trình giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Và không phải thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên sars cov hai tại các chốt kiểm dịch y tế.
Tuy nhiên, đối với các trường hợp đến từ các địa phương có dịch nguy cơ rất cao, nguy cơ cao hoặc vùng phong tỏa.
Yên Bái vẫn yêu cầu người dân phải xuất trình giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm RT-PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Hoặc xét nghiệm test nhanh kháng nguyên sars cov hai chưa quá 72 giờ.
Trường hợp không có giấy xét nghiệm thì xét nghiệm test nhanh tại chốt kiểm dịch y tế.
Ngoài ra, Yên Bái cũng yêu cầu đối với riêng những trường hợp về và đến từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Nam.
Người dân phải thực hiện cách ly tập trung 7 ngày, thực hiện xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR hai lần vào ngày đầu tiên và vào ngày thứ bảy.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Tại Hải Dương, từ giờ ngày 16 tháng 10, người đến và về từ các tỉnh thành phố khu vực có dịch ở cấp độ 3 tương ứng với màu cam.
Cấp độ 2 tương ứng với màu vàng và cấp độ 1 tương ứng với màu xanh khi vào Hải Dương không phải xuất trình kết quả xét nghiệm SARS cov hai.
Không áp dụng lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai.
Trừ trường hợp có biểu hiện ho, sốt, khó thở, mất khứu giác.
Đối với người đến và về từ các tỉnh thành phố khu vực có dịch ở cấp độ 4 tương ứng với màu đỏ hoặc vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3, vùng cam.
Khi vào tỉnh phải có xét nghiệm âm tính với SARS cov hai trong vòng 72 giờ kể từ khi có kết quả xét nghiệm và thực hiện cách ly theo quy định.
Tại Nam Định, người vào tỉnh Nam Định không phải xuất trình kết quả xét nghiệm SARS cov hai.
Nhưng phải thực hiện khai báo y tế với chính quyền địa phương nơi cư trú và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với người về từ vùng cấp độ 4, vùng đỏ hoặc khu vực phong tỏa đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Mũi cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm về tỉnh.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín thì cách ly tại nhà 7 ngày.
Sau đó, công dân tiếp tục theo dõi sức khỏe 7 ngày và xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và vào ngày thứ bảy.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ số mũi vaccine hoặc tiêm đủ 20 vaccine nhưng chưa qua mười bốn ngày.
Tính từ mũi tiêm cuối thì cách ly y tế tập trung 7 ngày, sau đó tiếp tục cách ly tại nhà 14 ngày.
Thực hiện xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy khi cách ly tập trung và ngày thứ 14 khi cách ly tại nhà.
Đối với trường hợp người già yếu, bệnh lý nặng, trẻ nhỏ cần có người chăm sóc.
Áp dụng cách ly y tế tại nhà hoặc cơ sở y tế 14 ngày, sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Thực hiện xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy và thứ 14.
Với những người về từ vùng cấp độ 3, vùng cam và vùng cấp độ 2, vùng vàng thì phân làm hai trường hợp.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, mũi cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm về tỉnh.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín thì cách ly y tế tại nhà 7 ngày kể từ ngày về tỉnh.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe 7 ngày, xét nghiệm vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ số mũi vaccine hoặc tiêm đủ hai mũi nhưng chưa qua 14 ngày tính từ ngày tiêm mũi cuối.
Thì cách ly y tế tại nhà 14 ngày kể từ ngày về tỉnh.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe 7 ngày, thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy và thứ 14.
Còn lại đối với người đến và về từ vùng cấp độ 1 vùng xanh thì tự theo dõi sức khỏe 14 ngày, thường xuyên khai báo y tế, thực hiện 5K.
Tại Thái Bình, từ ngày 16 tháng 10, hầu hết các trường hợp về Thái Bình đều không phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Trừ vùng đỏ, vùng cam và nơi đang phong tỏa.
Cụ thể tất cả người đến và về tỉnh phải có giấy tờ tùy thân.
Khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt, quét mã QR tại các chốt kiểm soát dịch liên ngành, tại các cửa ngõ của tỉnh.
Thái Bình không tiếp nhận người đến và về từ vùng dịch cấp độ 3 vùng cam và cấp độ 4 vùng đỏ cùng các vùng đang phong tỏa.
Các trường hợp đặc biệt như thực hiện công vụ, vận chuyển hàng hóa, hoàn thành cách ly tập trung, đi khám chữa bệnh.
Từ vùng dịch cấp độ 3 vùng cam, vùng đỏ và các vùng phong tỏa khi vào tỉnh.
Ngoài việc đáp ứng các điều kiện quy định chung, phải có kết quả xét nghiệm SARS cov hai âm tính trong vòng 72 giờ kể từ khi lấy mẫu xét nghiệm.
Xuất trình các giấy tờ liên quan chứng minh phù hợp với lý do vào tỉnh.
Riêng đối với người về từ các địa phương có số mắc covid cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Khi về Thái Bình sẽ phải cách ly y tế tập trung, thực hiện xét nghiệm sars cov hai.
Còn tại Bà Rịa Vũng Tàu, từ tối ngày 15 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có văn bản áp dụng tạm thời.
Một số biện pháp thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn.
Trong văn bản nêu rõ, người dân được di chuyển trong nội tỉnh, trừ các trường hợp đi và đến các địa bàn có dịch ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Công an vẫn sẽ duy trì các chốt kiểm soát ra vào tỉnh, nhưng việc hoạt động nhằm hướng dẫn người dân qua chốt thực hiện khai báo y tế và di chuyển.
Người dân không cần xuất trình kết quả xét nghiệm SARS cov hai khi qua chốt.
Công dân thực hiện khai báo với công an xã, phường, thị trấn nơi cư trú, tạm trú trên các ứng dụng PC Covid.
Sổ sức khỏe điện tử hoặc phần mềm VNIDD. Trường hợp không lưu trú qua đêm thì không cần khai báo.
Cũng kể từ ngày 16 tháng 10, người dân Bà Rịa Vũng Tàu sẽ được tắm biển, tham gia các hoạt động thể dục ngoài trời.
Nhưng không tập trung quá 20 người. Hoạt động thể dục trong nhà không tập trung quá 10 người.
Người tham gia đã tiêm ít nhất một mũi vaccine. Các dịch vụ cắt tóc, gội đầu được hoạt động nhưng không quá 5 người cùng một thời điểm.